Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định vừa điều tra triệt xóa một ổ cá độ bóng đá ăn theo mùa Euro tại quán cà phê Hương Quê ở phường Nhơn Phú, thành phố Quy Nhơn do bà Nguyễn Thị Lẹ làm chủ.
Tại hiện trường, trinh sát hình sự bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Trung, Nguyễn Đức Tuấn và Lê Thành Phúc cùng chú thành phố Quy Nhơn đang làm kèo và tham gia cá độ trận Ukraine Bắc Ireland trong khuôn khổ giải bóng đá Euro.
Mười sáu, cơ quan chức năng thu giữ một máy vi tính xách tay, hai điện thoại di động, một sổ ghi cá cược và 11,5 triệu đồng.
Còn tại Hậu Giang, Công an huyện Long Mỹ cho biết đang làm việc với hai vợ chồng Nguyễn Văn Thái và Dương Thị Oanh cùng chú huyện Long Mỹ để làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó ngày 16 tháng 6, Công an huyện Long Mỹ đã bắt quả tang Thái, Oanh cùng 6 đối tượng đang đánh bài ăn tiền tại nhà.
Tăng vật thu giữ trên 15 triệu đồng, một bộ bài tây đã qua sử dụng, 5 điện thoại di động các loại.
Dương Thị Oanh thừa nhận tổ chức đánh bạc và tham gia đánh bạc tại nhà được hơn một tuần.
Trong đó số tiền người chơi phải đặt cược mỗi ván ít nhất là 50.000 cho đến 100.000 đồng.
Và trung bình cứ mỗi 3 ván bài, Oanh thu tiền sâu nhà cái 10.000 đồng.